Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm đã tổ chức lễ đánh cồng đầu xuân.
Mở đầu cho một năm hoạt động nhiều hy vọng của ngành chứng khoán.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại lễ đánh công đầu xuân, đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Những thành công của ngành chứng khoán đã có đóng góp nhất định cho sự phát triển kinh tế.
Của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đồng chí Đinh La Thăng hy vọng tiếng cồng đầu xuân Đinh Dậu cũng như tiếng gà gáy.
Báo hiệu một năm thành công với nhiều hoạt động sôi động của ngành chứng khoán.
Bí thư Thành ủy cam kết thành phố sẽ hỗ trợ, đồng hành và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho sở giao dịch và các doanh nghiệp chứng khoán và tin tưởng năm 2000.
Tuy còn nhiều khó khăn và thách thức nhưng ngành chứng khoán sẽ phát triển mạnh mẽ.
Tạo nên những làn sóng đầu tư mới, từng bước đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành.
Trung tâm tài chính của cả nước và khu vực.
Lễ đánh công đầu xuân là sự kiện truyền thống hàng năm của Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Là dịp để khởi động và thể hiện quyết tâm mạnh mẽ, đồng lòng đưa ngành chứng khoán phát triển.